Trên địa bàn tỉnh Lào Cai vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, xe khách đang lưu thông trên quốc lộ 4D bất ngờ mất lái rồi đâm sập một mảng tường của ngôi nhà ven đường.
Toàn bộ hành khách trên xe may mắn thoát nạn. Sự việc xảy ra vào trưa ngày 31 tháng 5 trên quốc lộ 4D, đoạn qua xã Cốc San, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, tài xế Nguyễn Ngọc Đức trú tại tỉnh Hòa Bình điều khiển xe khách trên đường di chuyển theo hướng từ thị xã Sapa về thành phố Lào Cai.
Sau khi nhận thông tin về vụ tai nạn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với các đơn vị chức năng và chính quyền địa phương có mặt tại nơi xảy ra vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, cơ quan chức năng thu thập được thì vào thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe ô tô có 28 người gồm cả hành khách và tài xế.
Khu vực xảy ra tai nạn là một đoạn đường dốc cùng khúc cua. Đây cũng là tuyến đường độc đạo nối thành phố Lào Cai và thị xã du lịch Sapa. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Với hành vi chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng để lấy tiền đánh bạc, bị cáo Nguyễn Duy Khánh trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều qua ngày 31 tháng 5.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 8 đến ngày 19 tháng 3 năm 2021, Khánh đánh bạc trên mạng và thua 600 triệu đồng.
Để tiếp tục có tiền đánh bạc, Khánh nhờ bạn giới thiệu và vay được của bà Nguyễn Thị Niềm.
Trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, số tiền 130 triệu đồng để tiếp tục đánh bạc.
Sau đó, Khánh dùng thủ đoạn gian dối nhằm tạo niềm tin để bà Điềm cho vay thêm nhiều lần với số tiền 835 triệu đồng.
Đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được với Khánh nên đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tố giác.
Đến ngày 27 tháng 5 năm 2021, Khánh đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang trình diện.
Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Khánh bị khởi tố điều tra. Tại phiên xét xử.
Ngoài bản án 14 năm tù, Khánh còn bị buộc bồi thường lại số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Thưa quý vị, Bộ Công an sẽ bắt đầu triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới cho công dân kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Theo thông tư số 73 của Bộ Công an quy định về mẫu hộ chiếu, giấy thông hành và các biểu mẫu liên quan.
So với mẫu hiện hành, mẫu hộ chiếu phổ thông mới có nhiều cải tiến, được thiết kế công phu.
Trên mỗi trang là hình ảnh tiêu biểu phong cảnh.
Hình tượng về chủ quyền quốc gia, di sản văn hóa nổi tiếng của đất nước.
Qua đó góp phần khẳng định và quảng bá hình ảnh Việt Nam ra thế giới, thể hiện được truyền thống, lịch sử, địa lý, văn hóa Việt Nam.
Quan trọng hơn, mẫu hộ chiếu phổ thông mới đảm bảo các kỹ thuật bảo an, khó làm giả.
Vì vậy, từ nay đến ngày 1 tháng 7, Bộ Công an chỉ cấp phát hộ chiếu phổ thông mẫu cũ cho công dân trong trường hợp cần thiết.
Cấp bách như có giấy tờ đi chữa bệnh, có quyết định đi công tác hoặc có vé máy bay.
Trường hợp chưa cần thiết, đề nghị người dân đến cơ quan quản lý xuất nhập cảnh nộp hồ sơ cấp hộ chiếu kể từ ngày 1 tháng 7 để được nhận và sử dụng hộ chiếu phổ thông theo mẫu mới.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phối hợp với Quỹ phòng chống thương vong châu Á tổ chức hội thảo các giải pháp trọng tâm nâng cao an toàn giao thông đường bộ tại Việt Nam.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã chỉ ra những hạn chế và thiếu sót trong các quy định hiện hành liên quan đến 5 yếu tố hành vi có nguy cơ gây mất an toàn giao thông tại Việt Nam, cụ thể gồm.
Quản lý sử dụng rượu bia khi lái xe, quản lý về tốc độ, đội mũ bảo hiểm với người đi mô tô, xe máy, thắt dây an toàn trên xe ô tô và thiết bị an toàn cho trẻ em trên xe ô tô.
Các tham luận đánh giá cụ thể yếu tố quan trọng liên quan đến hành vi trực tiếp của người tham gia giao thông với nhiều thông tin, số liệu nghiên cứu, phân tích cụ thể, chính xác.
Đồng thời đưa ra những khuyến nghị, giải pháp thiết thực. Đây sẽ là cơ sở dữ liệu quan trọng để các cơ quan quản lý nhà nước tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện trong thời gian tới.
Từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6, cao tốc Hà Nội Hải Phòng sẽ bỏ thu phí bằng tiền mặt, thay vào đó áp dụng thu phí không dừng ETC 100.
Các xe lưu thông trên tuyến cao tốc này bắt buộc phải sử dụng dịch vụ thu phí không dừng.
Theo đó, các phương tiện không đủ điều kiện đi vào cao tốc Hà Nội Hải Phòng sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng và tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Như vậy, chỉ có các phương tiện tham gia giao thông sử dụng dịch vụ thu phí điện tử không dừng và đủ số dư trong tài khoản thì mới được lưu thông qua các trạm thu phí trên tuyến đường huyết mạch này.
Xe trả phí bằng tiền mặt có thể đi quốc lộ 5 song song với đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố Võ Mạnh Trung trú tại thành phố Long Khánh về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 5, Võ Mạnh Trung bị bắt quả tang đang cất giữ hai bịch ma túy đá và hai viên ma túy màu xanh.
Khám xét nơi ở của Trung, công an thu giữ thêm 38 bịch ma túy đá với trọng lượng 537 gram, 95 viên thuốc lắc và 8 bịch cành lá cần sa khô.
Trung khai nhận đã mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh về cất giấu để sử dụng và bán kiếm lời.
Chuyên cung cấp ma túy cho các địa điểm vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, hai đối tượng Nguyễn Viết Phúc và Đặng Ngọc Thương.
Cùng chú tại quận Liên Chiểu vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Sau thời gian theo dõi giám sát, vào tối ngày 31 tháng 5, Phòng Cảnh sát Ma túy Công an thành phố đã phát hiện Thương đang giao bán ma túy.
Cho một đối tượng nên đã tổ chức bắt quả tang, thu giữ 25 viên thuốc lắc, 10 gram kentamin.
Nhanh chóng mở rộng, công an thành phố tiếp tục bắt giữ Phúc tại nơi ở, phát hiện 16 gói ketamin và một số dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Lừa mua 15 xe đạp qua mạng xã hội Facebook, tổng trị giá tài sản bị lừa đảo 45 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Trung chú tại tỉnh Bắc Giang vừa bị công an Lào Cai phối hợp cùng với công an Bắc Giang mật phục bắt giữ.
Nguyễn Văn Trung khai nhận vào ngày 1 tháng 8 năm 2021 đã sử dụng tài khoản Facebook ảo.
Đặt mua 15 xe đạp, sau đó Trung tiếp tục tìm người có nhu cầu mua hàng.
Trung liên hệ và bán cho người mua này 15 xe đạp với giá 45 triệu đồng và yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản của em trai mình, sau đó chiếm đoạt.
Bất ngờ kiểm tra căn nhà tại ấp Hiếu Hòa A, xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã phát hiện nhiều đối tượng tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, bắt giữ 4 đối tượng có liên quan.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Tiền trên chiếu bạc là 88 triệu 600 nghìn đồng.
Kiểm tra trên người nhóm đối tượng thu giữ thêm số tiền là trên 200 triệu đồng và 5 điện thoại di động.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này cao 1m70 và có hình xăm ở ngực, hai cánh tay và chân. Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.